Vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng tại một con hẻm trên địa bàn phường 11, quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Một cô gái được cho là xảy ra mâu thuẫn tình cảm dẫn đến việc bị bạn trai sát hại.
Hung thủ sau đó phi tang thi thể nạn nhân ra nhiều nơi.
Bước đầu xác định trưa ngày 4 tháng 6, người dân trong hẻm 146 đường số 8, phường 11, quận Gò Vấp, tp hcm.
Ngửi thấy mùi hôi thối của tử thi nên đi tìm kiếm xung quanh.
Khi đến căn nhà giữa hẻm thấy cửa khóa kính, mùi hôi được nhận định phát ra từ đây.
Thông tin này ngay lập tức được báo đến công an.
Các đơn vị nghiệp vụ sau đó có mặt phá cửa vào kiểm tra thì phát hiện một cô gái đã tử vong, thi thể không nguyên vẹn.
Lãnh đạo công an quận Gò Vấp xác nhận đã tạm giữ nghi can Vũ Ngọc Hiếu, sinh năm 1989, quê Gia Lai là người gây ra vụ việc.
Nạn nhân sinh năm 1991 là bạn gái của Hiếu.
Thời gian gần đây cả hai xảy ra mâu thuẫn tình cảm nên ngày 31 tháng 5, Hiếu sát hại bạn gái rồi chia thi thể ra nhiều phần.
Đem đi phi tang ở Tây Ninh thì bị bắt giữ. Hiện vụ việc đang được mở rộng điều tra.